Ngày 7 tháng 5, liên quan đến vụ cháy nhà ở Bình Dương khiến cho vợ tử vong, chồng bỏng nặng do mâu thuẫn gia đình.
Theo thông tin mới nhất, người chồng trong vụ cháy cũng đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định nguyên nhân khiến hai vợ chồng tử vong là do mâu thuẫn tình cảm nên đã dùng xăng tự phóng hỏa.
Quá trình điều tra, xác định anh QVB sinh năm 1991 và chị VTH sinh năm 1990 là vợ chồng.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại khu phố 5, phường Chánh Phú Hòa, thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Trước khi xảy ra sự việc, chị Hát đã nộp đơn xin ly hôn với anh B gửi đến Tòa án Nhân dân tp Bến Cát.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ giải quyết ly hôn, hai vợ chồng vẫn thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Đỉnh điểm là vào 8 giờ ngày 6 tháng 5, sau khi chị Hát đưa con đi học về.
Thì hai vợ chồng tiếp tục cãi nhau nên đã dùng xăng rồi đóng cửa phóng hỏa.
Hai vợ chồng anh B sinh sống bằng nghề bán tạp hóa và nước giải khát, hiện có hai con nhỏ.
Khi xảy ra vụ việc, các bé đều đã đi học.
Quý vị thân mến, chiều ngày 21 tháng 11, người dân sinh sống tại con hẻm 260, đường Lưu Hữu Phước,
Bàng hoàng khi chứng kiến vụ thảm án khiến ba nạn nhân tử vong.
Kẻ gây án ngay sau đó đã bị khống chế và bắt giữ.
Tại cơ quan chức năng, đối tượng khai do mâu thuẫn tình cảm nên đã nảy sinh ý định độc ác.
Đặc biệt, y khai sau khi phóng hỏa, bản thân định nghĩ quẩn.
Nhưng do thấy lửa bùng lên quá lớn nên y sợ hãi, đổi ý và bỏ chạy.
Nghi phạm vụ sát hại 3 người tại quận 8, định nghĩ quẩn nhưng bất thành.
Ngày 22 tháng 11, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang phối hợp với Công an quận 8 cùng các đơn vị liên quan.
Lấy lời khai của nghi phạm Nguyễn Văn Nhu, sinh năm 1995, quê Hà Nam.
Để điều tra làm rõ động cơ sát hành người, phóng hỏa khiến ba người tử vong.
Cũng trong sáng ngày 22, Công an quận 8 cùng các phòng nghiệp vụ Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã di lý đối tượng Nhu ra hiện trường để thực nghiệm phục vụ điều tra.
Sau gần 1 giờ đồng hồ thực nghiệm tại hiện trường, đối tượng Nhu đã được đưa về cơ quan công an.
Ba nạn nhân tử vong là chị LTMD 32 tuổi, cháu NLHP sinh năm 2020.
Và cháu TMTK sinh năm 2021.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nhu khai có quan hệ tình cảm với chị D.
Từ nhiều năm trước. Tuy nhiên, do không hợp nên hai người chia tay và không còn qua lại với nhau.
Thời gian gần đây, Nhu muốn hàn gắn tình cảm nhưng chị D không đồng ý, dẫn đến mâu thuẫn.
Bực tức vì níu kéo tình cảm bất thành, Nhu lên kế hoạch đến nhà chị D để giải quyết một lần cho xong.
Chiều ngày 21 tháng 11, Nhu mua căn xăng chạy xe máy đến nhà chị D.
Tại con hẻm trên đường Lưu Hữu Phước, phường 15 quận 8.
Đến nơi, Nhô gọi cửa và khi chị Đê ra mở cửa thì đối tượng dùng hung khí tấn công nạn nhân.
Thấy chị đê ngã gục xuống nền nhà.
Khi được hỏi về hành động châm lửa phóng hỏa.
Đối tượng giải thích ban đầu hắn muốn đồng quy vu tận với nạn nhân nên mới mua xăng và phóng hỏa.
Tuy nhiên do lửa quá lớn nên Nhu sợ hãi bỏ chạy ra ngoài lên xe máy tẩu thoát.
Nhu bị bắt khi đang chạy trốn đến dạ cầu Nguyễn Tri Phương, quận 5.
Thì bị ban chỉ huy quân sự phường 15, quận 8 truy đuổi, bắt giữ giao công an.
Hiện vụ án đang được điều tra làm rõ.
Nạn nhân duy nhất thoát khỏi ngọn lửa oan nghiệt.
Bà Nguyễn Thị P là mẹ của nạn nhân D và là bà của hai đứa trẻ.
Đã bị ngọn lửa của kẻ hận tình nuốt chửng.
Và bà cũng là người duy nhất sống sót.
Tuy thoát khỏi lưỡi hái tử thần, nhưng cùng lúc mất đi con gái và cháu.
Bà P ngã quỵ, không tin những thứ xảy ra là sự thật.
Theo đó, thông tin ban đầu xác định đối tượng Nguyễn Văn Nhu sinh năm 1995.
Đã có hành vi phóng hỏa căn nhà trong hẻm 260 đường Lưu Hữu Phước.
Phường 15, quận 8, làm 3 người thiệt mạng.
cụ thể khoảng mười sáu đứa
Giờ 30 phút chiều ngày 21 tháng 11, đối tượng Nhu đi xe máy.
Chở theo can xăng tới nhà chị LTMD, sinh năm 1991, rồi sát hại chị D.
Đối tượng sau đó khóa cửa, đổ xăng đốt nhà rồi tẩu thoát khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, cơ quan phường 15 quận 8 và cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã có mặt tiến hành dập lửa.
Ít phút sau, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiến vào bên trong căn nhà.
Thì phát hiện hai cháu NLHP sinh năm 2020 và cháu TMTK sinh năm 2021.
Tử vong bên trong.
Người duy nhất sống sót sau sự việc là bà Nguyễn Thị P, mẹ chị D và là bà của cháu P.
Nhớ lại quá trình xảy ra án mạng, bà B không khỏi bàng hoàng và đau xót.
Khi một lúc mất đi ba người thân của mình chỉ vì một kẻ lạ mặt.
Được biết, thời điểm xảy ra vụ việc, bà P đang ở nhà cùng con gái và hai cháu ngoại.
Lúc đó người đàn ông mặc áo Grab tức Nhu chạy đến trước nhà, hô tên bà Đê đâu rồi.
Bà cho biết lúc đó tưởng shipper đến giao hàng.
Chị đê mở cửa chạy ra thì bị người này cầm hung khí đâm liên tiếp.
Bà B chạy ra hô hoán thì người này tạt xăng châm lửa rồi rời đi.
Lúc này bà B hô hoán cho mọi người xung quanh đến cứu.
Tuy nhiên do cháy lớn nên hàng xóm bất lực.
Khi ngọn lửa được cảnh sát khống chế, hai đứa nhỏ đã bị ngạt khói và tử vong.
Được biết bà B có hai người con gái, trong đó đây là con lớn trong nhà.
Cùng lúc mất đi con gái và hai cháu ngoại khiến bà không chịu nổi cú sốc.
Gào khóc thảm thiết ngay trước ngôi nhà thân yêu của các nạn nhân.
Tới hơn 21 h ngày 21 tháng 11, công tác khám nghiệm hiện trường mới hoàn tất.
Ba nạn nhân được đưa về nhà xác để phục vụ công tác điều tra.
Tuy nhiên, công an vẫn đang cắt cử lực lượng để bảo vệ xung quanh căn nhà xảy ra vụ án.
Về phía đối tượng phóng hỏa khiến ba mẹ con tử vong, ngay sau khi gây án.
Nhu bỏ chạy bộ ra con hẻm, chạy được một đoạn thì cởi áo rồi bắt xe ôm tẩu thoát.
Tuy nhiên, đối tượng bỏ trốn chưa được bao xa.
Lực lượng nhanh chóng triển khai vây bắt và phát hiện Nhu đang điều khiển xe máy.
Ở khu vực cầu Nguyễn Tri Phương nên khống chế đưa về trụ sở.
Ngay sau đó đối tượng được đưa về trụ sở công an để lấy lời khai.
Tại đây, Nhu khai do mâu thuẫn tình cảm nên mua xăng tới nhà chị D, nói chuyện thì cự cãi.
Sau đó Nhu dùng hung khí sát hại chị D và đổ xăng phóng hỏa căn nhà.
Nhu khóa trái cửa căn phòng chứa hai cháu bé rồi châm lửa đốt.
Thấy lửa bốc lên dữ dội, Nhu vứt xe bỏ chạy bộ ra ngoài con hẻm tẩu thoát.
Và bị lực lượng chức năng truy đuổi bắt giữ.
Qua điều tra ban đầu, khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, nghi phạm mặc áo grab chở can chứa xăng.
Đi xe máy tới con hẻm 260 đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Sau đó nghi phạm dừng lại lấy điện thoại ra gọi.
Tiếp đó, nghi phạm đi vào căn nhà cấp 4 của chị D.
Tại đây, nghi phạm và chị D cự cãi lớn tiếng.
Ít phút sau, ngọn lửa bùng cháy dữ dội ở căn nhà chị D.
Khi mọi người chạy qua thì nghi phạm vứt xe máy bỏ chạy ra con hẻm với vết máu trên áo quần.
Sau đó người dân phát hiện chị D tử vong với thương tích ở vùng ngực.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra và làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Văn Nhu.
Theo đó, ngay khi phát hiện ngôi nhà của chị D bốc cháy với tiếng truy hô thảm thiết của mẹ nạn nhân.
Bà con hàng xóm đã nhanh chóng chạy đến ứng cứu, dập tắt ngọn lửa.
Tuy nhiên vì ngọn lửa quá lớn nên không thể cứu thoát được hai cháu nhỏ bên trong.
Kể lại khoảnh khắc sự việc xảy ra khiến ai nấy cũng bàng hoàng vì gia đình chị Đê hiền lành.
Trước giờ chưa có vụ việc nào gây chấn động như vậy.
Cụ thể, nhiều người dân trong con hẻm 260 Lưu Hữu Phước bàng hoàng khi hay tin vụ cháy làm 3 người tử vong.
Nhớ lại thời điểm ngọn lửa bùng lên, bà Thùy hàng xóm cho hay rất nhiều người tham gia chữa cháy.
Và dùng thang tiếp cận để cứu hai cháu nhỏ nhưng không thành vì khói quá nhiều.
Một phụ nữ khác kể lại.
Tôi nghe người dân hô hoán có cháy nên tôi chạy đến. Lúc này lửa cháy lớn dữ lắm.
Tôi thấy một người phụ nữ có nhiều vết thương nằm dưới nền nhà.
Nhiều người nói bên trong có hai cháu nhỏ, nhưng lúc đó không ai có thể vào được bên trong.
Chia sẻ về cuộc sống của gia đình nạn nhân với bà con làng xóm, người dân ở đây cho biết.
Gia đình chị Đê sống ở đây lâu rồi và ai cũng hiền lành, không có mâu thuẫn với bất cứ ai.
Nhưng không hiểu tại sao lại xảy ra cơ sự như trên.
Theo lời của hàng xóm, được biết chị D sống ở đây được một thời gian.
Và đã ly dị chồng. Trong thời gian này, chị D có quan hệ tình cảm với một người đàn ông khác.
Trong hai đứa trẻ có một đứa bé là con của người phụ nữ xấu số.
Còn chồng cũ của nạn nhân đang làm ăn xa đã được người thân báo tin.
Một số người dân có mặt tại hiện trường cho biết khi hỏa hoạn xảy ra.
Nam thanh niên vứt xe máy và áo khoác rồi chạy bộ ra đầu hẻm đón xe để bỏ trốn.
Thì bị người dân phối hợp với lực lượng chức năng bắt giữ.
Trước đó có rất nhiều vụ việc tương tự xảy ra xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Chỉ vì không tìm được hướng giải quyết mà đối tượng một lúc đã sát hại.
Tới ba người quả thật rất đáng thương tâm.
Từ vụ việc trên, mỗi cặp đôi nên cần giữ bình tĩnh, cùng nhau ngồi xuống nói chuyện.
Để tìm cách giải quyết phù hợp nhất, đừng vì nóng giận mà dẫn tới các sự việc đáng tiếc.
Gần đây, nhiều vụ việc liên quan đến mâu thuẫn tình cảm, sẵn sàng xuống tay.
Để đoạt mạng người tình liên tiếp xảy ra trên khắp các tỉnh thành.
Khiến dư luận không khỏi khiếp sợ.
Từ các vụ việc này, nhiều người đặt ra câu hỏi không biết vì đâu mà.
Những đối tượng này có thể ra tay dã man với người thương của mình.
Để trả lời cho câu hỏi này, các chuyên gia pháp lý đã có những đánh giá.
Về tâm lý tội phạm trong những vụ việc trên.
Theo đó, nhiều vụ án sát hại người gây rúng động xã hội liên tiếp xảy ra.
Cùng đó, nhiều người trẻ chưa hình dung được những bản án nghiêm khắc.
Đang chờ đợi ở phía trước.
Theo chuyên gia tâm lý Lê Ngọc Bảo đánh giá, kẻ gây án thường bị cảm xúc cá nhân chi phối.
Dẫn đến hạn chế về mặt nhận thức.
Điều này phản ánh sự khủng hoảng về các giá trị sống cũng như kiến thức và ý thức về pháp luật.
Những vụ án trên đã gây hoang mang lo lắng trong dư luận.
Để lại nhiều hậu quả tiêu cực và cần sự lên án mạnh mẽ của cộng đồng.
Chuyên gia phân tích, những thanh niên sống trong gia đình bất hòa.
Thường xuyên chứng kiến cảnh gia đình to tiếng cũng sẽ bị ảnh hưởng đến tâm lý và nhân cách.
Bế tắc trong cách giải quyết mâu thuẫn.
Và đây cũng sẽ là nguyên do khiến các đối tượng lựa chọn giải quyết vấn đề bằng tay chân.
Để xử lý mâu thuẫn trong cuộc sống.
Hiện chưa có thống kê chính thức về nhân thân của người phạm tội.
Trong các vụ án liên quan đến quan hệ tình cảm.
Tuy nhiên, các thông tin về tội phạm học cho thấy.
Đa phần các vụ án liên quan đến tình ái nằm trong độ tuổi từ 18 đến 35.
Khi ghen, người ta dễ dàng bị chuyển đổi từ trạng thái tâm lý giận dữ.
Sang hành động bạo lực mù quáng.
Người ta không nghĩ yêu nhau đến thế, có lúc lại xuống tay sát hại chính người mình yêu.
Nhưng sự nhất mực yêu thương, nhất mực bế tắc của người ta.
Cũng có thể dẫn đến thù hận.
Mạnh mẽ thúc đẩy tội ác.
Nhiều người không tiền án tiền sự nhưng ra tay tàn ác.
Điều này cho thấy tâm lý bất ổn, thiếu cân bằng và đáng báo động.
Thay vì phải định hướng lại, kiên trì để giải quyết vấn đề.
Thì nhiều người lại tìm cách sống vội vàng, dẫn đến hành vi nhẫn tâm với đồng loại.
Đồng quan điểm, theo luật sư Đặng Văn Cường.
Không ít trường hợp các bạn trẻ thiếu sự quan tâm giáo dục của cha mẹ.
Bị ảnh hưởng bởi phim ảnh trên mạng Internet.
Vì thế nhân cách bị lệch lạc, bị tác động bởi môi trường xã hội thiếu lành mạnh.
Tư duy nhận thức không đầy đủ dẫn đến trở thành con người ích kỷ.
Thiếu lòng nhân ái, đề cao giá trị bản thân, xem nhẹ quyền lợi của người khác.
Những đối tượng này rất dễ dàng nổi nóng, cố chấp, coi thường pháp luật.
Khi quyền lợi của mình không được đáp ứng, cảm xúc không được thỏa mãn.
Thì sẵn sàng có thể xuống tay với bất kỳ ai.
Chỉ vì nóng giận, bực tức hoặc khi quyền lợi bị xâm phạm.
Thua thiệt mà sẵn sàng ra tay sát hại người khác.
Để đấu tranh có hiệu quả, hạn chế loại tội phạm này.
Quan trọng là phải đẩy mạnh giáo dục đạo đức và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng.
Cái ác xuất phát từ tâm, tâm ác dẫn đến hành vi thủ ác.
Cái ác sẽ không có chỗ đứng nếu con người định hướng cho mình lối sống nhân văn.
Đồng thời về lâu dài cần phải đổi mới phương pháp giáo dục, đề cao giáo dục đạo đức.
Xây dựng những chuẩn mực đạo đức xã hội để con người giàu lòng nhân ái.
Biết yêu thương đồng loại, biết sẻ chia, hy sinh và giảm bớt cái tôi ích kỷ cá nhân.
Phương pháp giáo dục, môi trường giáo dục, những tác động xung quanh là những yếu tố quan trọng.
Để phát triển và hình thành nhân cách của mỗi con người.
Bởi vậy, giáo dục là cả một quá trình.
Để có những người có đạo đức, nhân cách hoàn thiện thì cần phải có định hướng giáo dục đúng đắn.
Có môi trường giáo dục lành mạnh, có phương pháp giáo dục tiên tiến văn minh mới đạt được hiệu quả giáo dục.
Chỉ vì hận tình mà đối tượng đã ra tay sát hại.
Liền lúc ba mạng người.
Trong đó có cả những đứa trẻ mới chỉ đến với cuộc sống tươi đẹp này được vài năm.
Tình cảm vốn là thứ không nên cưỡng cầu.
Nếu đã không thể ở cạnh nhau thì hãy buông tay.
Chứ đừng vì cảm xúc ích kỷ của bản thân mà gây ra những chuyện đau thương cho người khác.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.